sức khỏe của các cô như thế nào
Người sử dụng giúp việc là không thể tránh khỏi. Trong cái quá trình thực hiện cái hợp đồng mà nó liên quan đến cả ba bên như thế này đấy thì.

Thì bản thân mình là người đi mua dịch vụ thì mình phải hiểu là mình muốn mua cái gì.
Đấy, và phải có quyền yêu cầu là bên bán dịch vụ cho mình bán cho mình.

Theo số liệu từ Trung tâm Nghiên cứu và Ứng dụng Khoa học về giới.
Có đến 90% người giúp việc tại Việt Nam chưa được đào tạo.
Do đó, người thuê lao động không thể biết được hồ sơ làm việc.
Cũng như năng lực của lao động mà chỉ có thể nhận biết theo cảm tính.
Như ngoại hình, tính cách của người giúp việc.
Trong khi người sử dụng lao động kỳ vọng về năng lực của người làm.
Thì đại đa số các trung tâm môi giới.
Lại bỏ qua việc đào tạo và kiểm chứng chất lượng lao động.
Những cái người mà người ta cũng tổ chức các cái trung tâm giới thiệu việc làm như thế.
Và họ đứng ở giữa.
Họ trục lợi bằng cách là họ cứ đưa một vài cái nhân vật đi giúp việc.
Thực ra họ không có đào tạo.
Họ cũng không có đưa ra cái tiêu chuẩn gì.
Cứ có nhu cầu đi làm.
Thì họ cứ tập hợp vào.
Sau đó họ phân phối đến các cái.

Nơi có nhu cầu.
Và đương nhiên là cái quá trình thực hiện.
Với những người không được đào tạo, không chuyên nghiệp như vậy ấy.
Thì họ có cung ứng cho mình đến 3 lần.
Hay 5 lần đi chăng nữa.
Thì mình cũng vẫn không sử dụng được.
Và ở giữa thì họ được lợi.
Cái tiền đặt cọc của mình.
Cái tiền thuê dịch vụ của mình.
Khi mà chất lượng và số lượng không đảm bảo.
Thì người tiêu dùng sẽ là người chịu thiệt thòi.
Chính vì vậy.
Các gia đình khi sử dụng dịch vụ giúp việc.
Đặc biệt là sau Tết.
Cần phải lưu ý.
Xác minh giấy tờ và thông tin cá nhân.
Của người đến làm dịch vụ.
Tìm đến các cơ sở dịch vụ việc làm.
Có uy tín để tìm người giúp việc.
Trình báo với cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Để giải quyết nếu gặp trường hợp bị lừa đảo.